Có mặt tại nhà bếp của phòng hậu cần kỹ thuật trong những ngày này, phóng viên của truyền hình nhân dân đã ghi nhận một không khí khẩn trương trong việc góp sức phòng chống dịch COVID-19 của Công an tỉnh Đắk Lắk.
Nhiều cán bộ chiến sĩ tham gia nấu nướng, chăm chút từng suất cơm để chuẩn bị đưa tới khu cách ly tập trung số 333 Hà Huy Tập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khu cách ly tập trung tại thành phố Buôn Ma Thuột nằm tách biệt với khu dân cư, với sức chứa khoảng 200 giường, không gian thoáng mát, môi trường luôn được giữ gìn vệ sinh sạch sẽ.
Công dân cách ly tại đây được chăm sóc chú đáo, từng suất cơm được các chiến sĩ trao đến tận tay. Những người đang cách ly ở đây đã không giấu được cảm xúc.

Và đến nay, tỉnh Đắk Lắk chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với COVID-19.